Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Tia Banh.
Và Bộ trưởng Quốc phòng Lào Chan Sa Mỏn Chan Nha Lạt nhân dịp các bộ trưởng sang dự lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ Việt Nam, cá nhân Thủ tướng Chính phủ.
Sẽ phối hợp chặt chẽ với chính phủ hai nước Lào và Campuchia.
Và cá nhân Thủ tướng Lào, Thủ tướng Campuchia sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để Bộ Quốc phòng và quân đội ba nước tăng cường hợp tác trong thời gian tới.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ Việt Nam, Lào và Campuchia là ba nước láng giềng.
Có chung biên giới, cùng là thành viên ASEAN, có các yếu tố tự nhiên tạo thành thế liên kết chặt chẽ.
Vững chắc kiềng ba chân, tạo điều kiện để ba nước hỗ trợ bổ sung cho nhau.
Cùng tồn tại, phát triển và bảo vệ lẫn nhau trong quá trình dựng nước và giữ nước.
Thực tiễn lịch sử đã thể hiện nhu cầu khách quan về việc củng cố, tăng cường quan hệ hữu nghị.
Giữa Việt Nam Campuchia, Việt Nam Lào, Lào Campuchia.
Thời gian qua, quan hệ giữa ba nước tiếp tục được củng cố, phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, tự chủ, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, bình đẳng, cùng có lợi.
Chương trình hợp tác tam giác phát triển gắn kết khu vực Tây Nguyên của Việt Nam.
Các tỉnh Đông Bắc của Campuchia và Đông Nam của Lào được quan tâm thúc đẩy.
Đem lại hiệu quả tích cực, tạo cơ sở cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống người dân, góp phần giữ gìn ổn định chính trị.
Bảo đảm an ninh quốc phòng của mỗi nước và chung cả ba nước.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Bên cạnh các vấn đề riêng của mỗi nước, Thủ tướng cho rằng ba nước cùng bị tác động.
Của các thách thức chung như tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm ma túy.
Buôn bán người, di dân tự do, buôn lậu qua biên giới, đặc biệt là sự chống phá của các thế lực thù địch.
Điều đó đòi hỏi ba nước cần tăng cường hợp tác, nhất là về quốc phòng, an ninh.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định tại mỗi nước cũng như khu vực để phát triển đất nước.
Phát biểu tại buổi tiếp, lãnh đạo quân đội hai nước Lào và Campuchia trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Dành sự đón tiếp nồng ấm, tình cảm dành cho hai đoàn.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Tia Banh bày tỏ vinh dự và vui mừng sang dự lễ kỷ niệm 75.
Năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, được gặp lại những người bạn, anh em thân thiết.
Ông cũng vui mừng thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả tốt đẹp của buổi diễn tập cứu nạn.
Tại biên giới do Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Campuchia tổ chức tại huyện Đức Huệ, Long An.
Và tỉnh Svay Rieng, Vương quốc Campuchia.
Bộ trưởng Quốc phòng Lào Chăn Sạ Mòn Chan Nha Lạt bày tỏ vui mừng gặp lại những người bạn cũ nhân dịp kỷ niệm 75.
Năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và đánh giá 75 năm qua, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, hoàn thành sứ mệnh cao cả mà Đảng và nhân dân giao phó.
Ông bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao Quân đội Nhân dân Việt Nam đã hoàn thành sứ mệnh gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại phái bộ Nam Sudan, với truyền thống quan hệ hữu nghị giữa ba nước, trong đó có mối quan hệ tốt đẹp giữa quân đội ba nước.
Thủ tướng tin tưởng nhất định trong thời kỳ mới sẽ luôn đoàn kết thống nhất, cùng hỗ trợ nhau phát triển, giữ gìn độc lập tự do của mỗi nước.